Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Singapore, vào sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có cuộc hội kiến với Tổng thống Singapore Halimah Yacob.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí đánh giá việc hai bên đã nhanh chóng triển khai trao đổi và tiếp xúc cấp cao và các cấp ngay sau khi mở cửa trở lại năm 2022.
Đã giúp tăng cường lòng tin, tháo gỡ khó khăn, mở đường cho hợp tác cùng phục hồi và phát triển.
Góp phần cùng nhau xây dựng nền kinh tế độc lập, tự chủ, hội nhập quốc tế sâu rộng.
Hài lòng với những bước phát triển mạnh mẽ, năng động trong quan hệ Việt Nam Singapore trên các lĩnh vực.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục làm sâu sắc các trụ cột hợp tác, đặc biệt là chính trị, kinh tế, an ninh, quốc phòng, giáo dục.
Đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, nhất là cán bộ cấp chiến lược, cán bộ quản lý, thúc đẩy giao lưu nhân dân.
Kích cầu du lịch, đẩy mạnh các sáng kiến về kết nối hàng hải cũng như tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực mới phù hợp với thời đại công nghiệp 4.
Hai bên cũng cam kết đẩy mạnh hợp tác trong khuôn khổ các diễn đàn đa phương như ASEAN, APEC, Liên Hợp Quốc.
Nhất trí tiếp tục hợp tác xây dựng cộng đồng ASEAN phát triển ổn định, đoàn kết, vững mạnh.
Hai bên nhất trí hợp tác góp phần đảm bảo vai trò trung tâm và lập trường chung của ASEAN trong các vấn đề khu vực và quốc tế.
Trong đó có vấn đề Biển Đông, phối hợp chặt chẽ, thực hiện đầy đủ DOC, phấn đấu xây dựng thành công COC thực chất hiệu quả, phù hợp với UNCLOS năm 1982.